Một thông tin đang rất được người dân quan tâm chú ý liên quan tới việc nhiều cháu bé mầm non đã được đưa đi xét nghiệm sán lợn.
Và tính đến sáng ngày hôm nay, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương và Viện Sốt rét Ký sinh trùng Côn trùng Trung ương đã tiếp nhận hơn 1.300 trẻ đến khám và xét nghiệm.
Trước đó, như chúng tôi đã đưa tin, hôm qua các phụ huynh của các cháu bé tại một trường mầm non ở tỉnh Bắc Ninh đã đưa các cháu đi xét nghiệm sán lợn.
Sau khi có thông tin hai cháu bé có kết quả xét nghiệm dương tính với sán lợn do ăn thức ăn tại nhà trường.
Trong sáng ngày 16 tháng 3, có khoảng 500 trẻ ở Thuận Thành, Bắc Ninh tới khám, xét nghiệm sán lợn ở Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Các bác sĩ đã huy động tới 6 phòng khám để đáp ứng nhu cầu xét nghiệm, khám của các bé.
Trước đó trong ngày 15 tháng 3 đã có 230 trẻ đến làm xét nghiệm.
Bệnh viện đã phải sử dụng hội trường lớn của bệnh viện để khám, lấy máu cho các cháu.
Cũng trong sáng ngày 16 tháng 3, tại Viện Sốt rét Ký sinh trùng Côn trùng Trung ương có 400 trẻ đi xét nghiệm.
Như vậy, trong ngày 15 tháng 3 và sáng ngày 16 tháng 3, ở Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương và Viện Sốt rét Ký sinh trùng, Côn trùng Trung ương.
Đã có tới hơn 1.300 trẻ được bố mẹ đưa đến khám và xét nghiệm.
Đây là con số lớn nhất trong lịch sử ngành truyền nhiễm Việt Nam.